Túi lọc kẹo trà xanh. Huyện Phú Lương cũng tổ chức nhiều những cái chương trình quảng bá thông qua các cái chương trình lễ hội của huyện.
Rồi là tham gia các chương trình lễ hội của tỉnh để quảng bá rộng rãi các sản phẩm của Phú Lương ra rộng rãi các thị trường.
Nhờ ứng dụng kỹ thuật mới vào thâm canh chè, sản lượng chè Phú Lương tăng bình quân 2,8% mỗi năm.
Thương hiệu chè Phú Lương từng bước khẳng định vị trí trên thị trường với giá trung bình hơn 200.000 đồng một kg.
Đặc biệt các sản phẩm chất lượng cao có giá giao động từ 3 triệu đến 6 triệu đồng một kg.
Đây là bước tạo đà để Phú Lương có thể xuất khẩu chè ra thị trường quốc tế trong thời gian tới.